Trong ngày cao điểm gần Tết ngày 28 tháng Chạp, ghi nhận tại bến xe miền Tây.
Một trong hai bến xe liên tỉnh lớn nhất tại tp hcm, đã có hơn 60 lượt khách đổ về bến xe để về quê.
Bắt đầu từ 8 giờ sáng, hành khách bắt đầu đổ về bến xe miền Tây, càng đến trưa càng đông.
Cảnh chen chúc mua vé đã xảy ra nhưng chủ yếu tại các quầy vé của những hãng xe chất lượng cao như Phương Trang hay Thành Bưởi.
Tổng hợp chung cả bến xe còn 170.000 vé chưa bán.
Theo ước tính sơ bộ trong ngày hôm nay, bến xe đã điều lệnh 2.100 xe để phục vụ hơn 60.000 lượt khách về Tết.
Trong khi đó, ngày hôm qua 27 Tết, bến xe đã vận chuyển hơn 58.000 lượt hành khách đổ về các tỉnh miền Tây.
Theo tính toán, trong 10 ngày trước Tết, bắt đầu từ ngày 21 đến 30 tháng Chạp, bến xe miền Tây sẽ phục vụ 434.700 lượt hành khách.
Bến xe đã có phương án dự trù trường hợp số khách tăng đột biến trong những ngày cận Tết.
Trong trường hợp mà hết xe khách trên tuyến.
Rồi hết xe khách mà các cái doanh nghiệp vận tải mà họ chuẩn bị đó.
Thì bến xe phải đưa cái xe buýt vào để mà tham gia giải tỏa khách.
Hiện bến xe miền Tây đã phối hợp lực lượng cảnh sát giao thông, công an quận Bình Tân.
Tổ chức hướng dẫn điều tiết lượng phương tiện ra vào bến để tránh xảy ra ùn tắc giao thông quanh khu vực.